Ngày 18 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Y tế tổ chức hội nghị tổng kết 5 năm triển khai thực hiện luật bảo hiểm y tế giai đoạn
Và xin ý kiến dự thảo luật bảo hiểm y tế sửa đổi.
Sau 5 năm thực hiện luật bảo hiểm y tế sửa đổi, tỷ lệ tham gia bảo hiểm y tế tăng từ 71,3% năm 2014 lên 89,8% năm.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện còn tồn tại bất cập trong quy định pháp luật về bảo hiểm y tế.
Trong tổ chức thực hiện, ban hành văn bản thiếu đồng bộ, có quy định không phù hợp nhưng chưa được khắc phục.
Một số văn bản hướng dẫn chưa rõ ràng.
Tại đây, đại biểu nhấn mạnh, việc thông tuyến khám chữa bệnh tiềm ẩn nhiều nguy cơ tiếp cận dịch vụ y tế là không phù hợp nhu cầu khám chữa bệnh.
Việc thông tuyến tỉnh theo lộ trình vào năm 2021 sẽ thực hiện trên cả nước cần phải được trì hoãn.
Đại diện Vụ Bảo hiểm Y tế Bộ Y tế cho biết, đóng góp ý kiến cho dự thảo lần này nhằm đảm bảo quyền lợi người tham gia bảo hiểm y tế.
Giảm chi phí điều trị, chi phí nằm viện, giảm tải bệnh viện, dự kiến sẽ mở rộng phạm vi quyền lợi của người tham gia bảo hiểm y tế.